Lúc trẻ ốm đau, ho viêm họng cảm cúm thông thường thì chúng tôi trực tiếp điều trị tại trạm xá của đơn vị.
Nếu trẻ mà nặng tức là mình chuyển tuyến trên.
Hiện nay, con trai phạm nhân Thắm đã được 26 tháng.
Trước khi vào trại giam, Thắm đã có hai con nhỏ.
Chồng của Thắm cũng đang thi hành án tại trại giam số 6.
Cũng với tội danh mua bán trẻ em nên hai con nhỏ buộc phải gửi lại cho bố mẹ đẻ đều đã hơn 70 tuổi tại thị xã Hoàng Mai, Nghệ An nuôi dưỡng.
Từ khi Thắm vào trại giam đã hơn 3 năm, nhưng ông Hoàng Ngọc Tuấn và bà Ngô Thị Thìn chưa một lần sắp xếp thời gian vào thăm con gái.
Dù từ thị xã Hoàng Mai đến trại giam số 6 ở huyện Thanh Chương chỉ cách nhau khoảng 80 cây số.
Một phần hoàn cảnh kinh tế khó khăn, một phần vì còn phải chăm sóc hai cháu nhỏ, con của Thắm.